Thay vì sản xuất những sản phẩm dưới dạng chế biến thô.
Hiện một số doanh nghiệp, hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã mạnh dạn đầu tư trang thiết bị, ứng dụng khoa học công nghệ để sản xuất chế biến sâu.
Nhằm nâng cao giá trị gia tăng cho các sản phẩm.
Trong chương trình mỗi xã phường một sản phẩm, đặc biệt là các sản phẩm đặc hữu, đặc trưng vùng miền.
Trồng dược liệu thì mới đầu là bán cho một số nguyên liệu thô cho một số công ty bạn.
Thì như thấy là giá thành của nó rất là thấp.
Thế từ đấy là tôi nảy sinh ý tưởng là tôi chế biến sâu.
Cái máy vừa rồi mua là mấy trăm triệu, cái máy hiện nay là sử dụng rất là tốt.
Trong đó là mẫu mã, cái hoa nó giữ được mẫu mã đẹp để chúng tôi bán ra xuất sang các nước bạn rất là tốt.
Bản thân chúng tôi nghĩ là một phần là trách nhiệm, một phần là cái mà mình cần phải làm đến cuối của cái sản phẩm này.
Để đưa ra những sản phẩm tinh đó, và chúng tôi cũng đã quyết tâm và đến bây giờ thì.
Cái sản phẩm của chúng tôi đã có một cái chất lượng nhất định đối với thị trường quốc tế.
Chương trình mỗi xã phường một sản phẩm gọi tắt là OCOP của Việt Nam nói chung và tỉnh Quảng Ninh nói riêng.
Với cốt lõi là tạo ra những sản phẩm hàng hóa và dịch vụ từ những thế mạnh về tài nguyên, văn hóa, lao động ở các vùng miền trong tỉnh.
Bằng chính sự tổ chức của cộng đồng, sự tự giác phát triển kinh tế của người dân trên cơ sở những điều kiện sẵn có.
Đây chính là yếu tố hướng tới sự phát triển bền vững của chương trình và nâng cao thu nhập của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, dược liệu nói chung và cây thuốc nói riêng có giá trị kinh tế to lớn hơn bất kỳ cây lương thực thực phẩm nào.
Tuy nhiên, động lực để phát triển cây dược liệu phải từ nhu cầu của thị trường và lấy doanh nghiệp tư nhân, hộ cá thể để làm động lực phát triển.
Cần hình thành các vùng trung tâm sản xuất chế biến dược liệu ở các vùng miền khác nhau để tiến tới sản xuất với quy mô lớn.
Thay vì sản xuất những sản phẩm dưới dạng chế biến thô, hiện một số doanh nghiệp.
Địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã đầu tư vùng nguyên liệu, mạnh dạn đầu tư những cái thiết bị ứng dụng khoa học công nghệ để sản xuất chế biến sâu các cái sản phẩm nhằm nâng cao giá trị gia tăng của các loại cây dược liệu này.
Sau những thành công của giai đoạn 1, bước sang giai đoạn 2 2017-2020, Quảng Ninh tiếp tục triển khai đưa chương trình OCOP trở thành chương trình phát triển kinh tế quan trọng của tỉnh.
Xây dựng nhãn hiệu ô cóp Quảng Ninh trở thành thương hiệu mạnh trong nước.
Tôi cũng hướng dẫn khách và giới thiệu cho khách về chất lượng đảm bảo của cái sản phẩm OCOP của tỉnh. Nắm được xu thế của thị trường đầu ra, hợp tác xã này đã đầu tư máy xay sát và đóng gói bao bì sản phẩm liên hoàn để chế biến, bảo quản sản phẩm nếp cái hoa vàng, hay việc tiếp cận đưa vào ứng dụng 12 quy trình công nghệ về nhân giống, trồng, chăm sóc, thu hoạch và sơ chế biến sản phẩm cây dược liệu. Khi mà làm được từ cái đầu vào mà đến đầu ra cuối cùng thì một cái bộ sản phẩm ấy, thì nó hoàn hảo và cũng cần là để đưa ra để quảng bá, để bán cái sản phẩm này được nhiều. Thì từ mà bán được nhiều và có uy tín thì lúc đấy thì mới mở được cái vùng sản xuất nguyên liệu.
Giai đoạn 1 của chương trình OCOP, các sản phẩm mới đang ở dạng thô, chủ yếu là khai thác từ tự nhiên. Mình cứ làm cho rộng trước đi.
Do đó trong giai đoạn 2 này, để phát triển các sản phẩm lợi thế của địa phương trở thành thương hiệu.
Ban chỉ đạo chương trình OCOP sẽ kết hợp với các địa phương tập trung hoàn thiện vùng nguyên liệu.
Thực hiện khoanh vùng, bảo tồn tại chỗ các vùng cây dược liệu quý, xây dựng quy trình sản xuất và chế biến chuẩn cho từng loại sản phẩm.
Song song với đó là thực hiện đưa khoa học công nghệ và chế biến sâu và đa dạng sản phẩm cũng như tăng chất lượng sản phẩm, đáp ứng yêu cầu thị trường.
Việc chế biến sâu nó mang lại cái hiệu quả cao.
Và chính vì vậy mà chúng tôi cũng khuyến khích là đối với.
Các hợp tác xã thì tiến hành sơ chế đối với dược phẩm là tiến hành sơ chế cái dược liệu ngay từ khi thu hoạch là sơ chế ngay.
Và sau đó thì liên kết với doanh nghiệp để chế biến sâu.
Nó tạo ra cái sản phẩm nó có chất lượng và xây dựng nhãn mác để và kiểm định cái chất lượng để lưu thông trên thị trường nó đảm bảo.
Và như vậy cái giá trị hàng hóa mang lại.
Nó cao rất nhiều lần so với cái việc bán cái nguyên liệu thô.
Nông sản trên địa bàn được chế biến sâu.
Giá bán thường cao hơn sản phẩm thô từ 20 đến 50%.
Đồng thời tạo thêm công ăn việc làm cho lao động địa phương.
Các sản phẩm sau chế biến đang chinh phục được đông đảo người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Tôi hàng năm về đây đi du lịch và tham quan ở khu tâm linh của Yên Tử, núi Yên Tử này.
Được các người hướng dẫn và những người bán hàng thì người ta giới thiệu đến cái OCOP này có những sản phẩm đặc trưng của mỗi xã phường.
Nhưng mà sản phẩm đặc trưng nhất của Yên Tử mình thuộc là những cái sản phẩm của tinh dầu trầu một lá, trầu tiên.
Người ta thường thường gọi là chầu tiên.
Cái sản phẩm công dụng của nó rất là tốt.
Sau nhiều năm theo đuổi làm dược liệu, đến nay anh Phạm Việt Trung đã có trong tay gần 10 hecta vườn dược liệu.
Với các loại cây quý như cà gai leo, diệp hạ châu, trà vằng.
Hiện nay công ty của anh đang tham gia với gần 9 loại sản phẩm OCOP, đều được ban chỉ đạo cũng như khách hàng đánh giá rất cao.
Nhận thức được cần phải đầu tư dây chuyền để khép kín chuỗi sản xuất, từ khâu ươm trồng, nuôi giống đến sản xuất, chế biến các loại sản phẩm trên dây chuyền hiện đại.
Đến thời điểm này, 9 sản phẩm của công ty đều là sản phẩm OCOP và được xếp hạng 4 sao.
Công ty Dược liệu Đông Bắc chúng tôi cũng được hưởng lợi rất là nhiều.
Ví dụ như là chúng tôi phát triển vùng nguyên liệu đi đến các huyện, các xã thì đều nằm trong cái khuôn khổ của cái sản phẩm OCOP của tỉnh.
Tỉnh cũng có những cái tập huấn nâng cao trình độ cho cái cán bộ kỹ thuật.
Nói riêng và quản lý doanh nghiệp nói chung để xây dựng kế hoạch và sản xuất sản phẩm OCOP.
Với ứng dụng khoa học công nghệ sấy lạnh đã giúp gia đình anh Định Văn Trắng ở thôn Khe Sa, xã Đạp Thanh, huyện Ba Chẽ nâng cao chất lượng sản phẩm trà hoa vàng do gia đình sản xuất.
Mỗi năm, gia đình anh Trắng thu khoảng 2 tấn trà hoa vàng tươi.
Trước đây để chế biến, bảo quản, anh thường sấy nóng sản phẩm.
Bởi vậy hoa có màu xỉn hơn, hương thơm cũng bị bay bớt.
Cuối năm 2017, được huyện hỗ trợ 50% chi phí, anh đầu tư công nghệ sấy lạnh để chế biến, bảo quản hoa.
Công nghệ này giúp hoa gần như giữ nguyên màu vàng óng vốn có của nó, đồng thời hương thơm cũng đậm đà hơn.
Mùa hoa năm 2017, hợp tác xã này sấy được 3 tạ hoa khô.
Trước kia sấy là chủ yếu sấy nóng.
Nay là năm 2017 chúng tôi mua cái máy sấy lạnh gọi là thăng hoa ấy.
Để sấy để làm sao nó vừa giữ được cái hoa nó tốt này và nó không bay các cái chất hoạt chất nó bay đi.
Trong đó là hiện nay là mỗi xã phường một sản phẩm ấy, làm cái OCOP của tỉnh ấy.
Chúng tôi cũng đem cái hoa, cái lá ra trưng bày bán.
Bản thì trong đó là rất là được nhiều người biết đến với chúng tôi.
Với cách làm bài bản và quyết tâm triển khai chương trình OCOP trong giai đoạn 2017-2020 đi vào chiều sâu.
Thành một chương trình kinh tế quan trọng.
Tỉnh Quảng Ninh đã nâng cấp hệ thống tổ chức thực hiện chương trình.
Từ ban điều hành thành ban chỉ đạo cấp tỉnh, lồng ghép với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Quảng Ninh sẽ triển khai đồng bộ, quyết liệt chương trình tại các địa phương trong tỉnh.
Nhằm phát triển sản xuất tập trung quy mô lớn trong lĩnh vực sản xuất hàng hóa nông nghiệp.
và phi nông nghiệp trên địa bàn nông thôn và khu vực đô thị.
Góp phần cung ứng sản phẩm, dịch vụ cho phát triển dịch vụ thương mại của tỉnh.
Xây dựng nhãn hiệu ô cóp Quảng Ninh trở thành thương hiệu mạnh trong nước.
Và từng bước vươn ra thị trường quốc tế.
Để phát triển sản phẩm OCOP, tạo thành chuỗi các sản phẩm, kết nối du lịch.
Trên địa bàn cũng đã hình thành nhiều điểm tham quan, trải nghiệm cho du khách.
Nổi bật có thể kể đến điểm tham quan cơ sở nuôi chai cấy ngọc trên Vịnh Hạ Long.
Vịnh Bái Tử Long và sản phẩm đồ lưu niệm trang sức của công ty cổ phần Ngọc Trai Hạ Long.
Đến đây, không chỉ được tham quan cảnh quan yên bình.
Tuyệt đẹp trên vịnh, du khách còn được thăm quy trình sản xuất ngọc chai.
Tham quan chế tác các sản phẩm ngọc chai dưới sự hướng dẫn của kỹ thuật viên.
Tham quan một bảo tàng nhỏ trưng bày các sản phẩm làm từ ngọc chai.
Đây là điểm tham quan yêu thích của nhiều đoàn khách trong nước và quốc tế.
Là nguồn tài nguyên du lịch được các cơ quan chuyên môn nghiên cứu để xây dựng các tour du lịch.
Bản thân doanh nghiệp chúng tôi cũng đã vượt qua được.
Và đến ngày hôm nay thì đã đạt.
Một cái kết quả mà có thể nói cũng rất là hài lòng.
Là các cái chất lượng về cái sản phẩm, không chỉ là cái sản phẩm của chất lượng 5 sao về OCOP ở trong nước.
Mà là hiện tại bây giờ đối với du khách thế giới thì sản phẩm của chúng tôi là một cái sản phẩm du lịch rất là độc đáo.
Mà được du khách của đa quốc gia rất là nhiều.
Các cái nước quốc tế đến tham quan ở trên Vịnh Hạ Long họ đều rất là thích.
Và họ rất là cảm thấy nó có một cái gì rất là đặc biệt.
Là đơn vị tiên phong.
Trong việc nhân giống, nuôi trồng, thu hoạch và chế tác ngọc chai theo một quy trình hiện đại.
Khép kín theo công nghệ Nhật Bản.
Sản phẩm ngọc chai Hạ Long đã được ban điều hành OCOP Quảng Ninh chấm điểm xếp hạng ở thang điểm cao nhất, 5 sao.
Đồng thời, sản phẩm này còn đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Do đó, khách hàng của công ty có tới 90% khách quốc tế.
Và công ty đón tiếp hàng nghìn lượt khách mỗi ngày, gia tăng kinh tế du lịch cho địa phương.
Vâng, đây là lần thứ hai tôi quay trở lại Hạ Long.
Có thể nói rằng ở đây phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp.
Ngoài ra, lần này chúng tôi còn được chiêm ngưỡng những quy trình làm ngọc trai rất là tuyệt vời.
Những sản phẩm ở đây có thể nói rằng là có giá trị rất là cao và đẹp.
Chúng tôi đã được hướng dẫn rất là chu đáo.
Và cái quy trình làm ngọc trai cũng là gây hấp dẫn cho chúng tôi rất là nhiều.
Đặc biệt, trước khi được xem thực tế, du khách sẽ được tham quan bảo tàng thu nhỏ.
Giới thiệu hình ảnh về quá trình sản xuất ngọc chai.
Sau đó đến khu nuôi trồng, chế tác và kết thúc là khu trưng bày những sản phẩm.
Đồ trang sức làm từ ngọc chai đã được hoàn thiện.
Các du khách tới đây thì người ta muốn chiêm ngưỡng cái sản phẩm ngọc trai.
Vì đấy là một cái sản phẩm OCOP của tỉnh Quảng Ninh ạ.
Và đặc biệt hơn là người ta còn muốn tìm hiểu về cái quy trình cấy ngọc để tạo ra cái viên ngọc trai ạ, nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như các cái công đoạn nuôi trai lấy ngọc.
Trong những năm qua, cùng với sự kế thừa, áp dụng kỹ thuật nuôi cấy tiên tiến.
Từ các chuyên gia đến từ Nhật Bản, một đất nước phát minh nghề nuôi trai lấy ngọc.
Từ hơn 100 năm trước, với những thương hiệu ngọc trai nổi tiếng trên thế giới.
Công ty này đã nghiên cứu, xây dựng thành công quy trình sinh sản nhân tạo, thu thập và lai tạo.
Các loài trai quý hiếm có độ bọc ngọc nhanh, màu sắc đẹp.
Để mang đến cho thị trường những sản phẩm ngọc chai chất lượng cao.
Toàn bộ cái kỹ thuật về nuôi cấy cũng như là cái kỹ thuật của tất cả những cái hệ thống.
Cả một chuỗi của các công đoạn hiện tại bây giờ khép kín thì đều là cái công đoạn của Nhật Bản.
Và những năm trước đây thì chúng tôi cũng đã từng xuất khẩu đi Nhật Bản.
Sau đó họ gia công chế tác lại xuất khẩu ra các thị trường khó tính khác.
Thì từ những cái xuất phát như thế thì bản thân chúng tôi nghĩ là một phần là trách nhiệm.
Một phần là cái mà mình cần phải làm đến cuối của cái sản phẩm này.
Từ một sản phẩm ô cóp. Tại đây, khách du lịch sẽ có đội ngũ nhân viên hướng dẫn ân cần.
Chú đáo, giới thiệu tỉ mỉ từng công đoạn sản xuất.
Khách du lịch đến tham quan có thể thoải mái tìm hiểu và lựa chọn cho mình những viên ngọc trai đẹp.
chất lượng đẹp
Chất lượng cao, được chế tác hết sức tinh xảo và lộng lẫy.
Đây là điểm tham quan yêu thích của nhiều đoàn khách trong nước và quốc tế.
Và là điểm đến của nhiều công ty lữ hành đưa vào tour du lịch tham quan Vịnh Hạ Long.
Không mấy ai nghĩ rằng.
Có thể tìm được một trang trại nông nghiệp giữa thành phố nhộn nhịp.
Nhưng nền nông nghiệp đô thị hiện đang là một xu hướng.
Và đã cung cấp hàng nghìn tấn thực phẩm cho người dân địa phương.
Ngày nay, có thể tìm thấy những trang trại thành phố bên trong những kho hàng.
Trên sân thượng các tòa nhà cao ốc.
Hay thậm chí bên trong những chiếc bình đất nhỏ nhất.
Đây là một trang trại rộng nằm giữa một thành phố Mỹ.
Nông trại rộng hơn 1 hectare này là nơi trồng hơn 300 loại rau.
Đây chính là nơi khởi nghiệp mô hình nông trại láng giềng.
Nó như một luồng gió cho thành phố Detroit.
Khái niệm các gia đình trong một vùng cùng làm nông với nhau.
Cùng trồng rau màu.
Cùng thu hoạch và chia sẻ miễn phí cho các hộ gia đình trong vùng.
Đã được khởi nguồn từ nơi đây.
Và trở thành xu hướng nông nghiệp phổ biến khắp nước Mỹ.
Mô hình này nhắm đến những người trẻ.
Người quan tâm tới sức khỏe.
Họ ưu tiên sản xuất thực phẩm tươi ngon cho địa phương.
Nông trại đô thị không phải là khái niệm mới ở Detroit.
Nhưng mô hình nông nghiệp láng giềng thì mới.
Bất cứ ai sinh sống quanh đó đều có thể tham gia vào làm việc.
Thực phẩm được phát miễn phí cho mọi người.
Không chỉ cung cấp miễn phí thực phẩm tươi ngon.
Nhờ mô hình mới lạ nông trại láng giềng này.
Tình cảm giữa những người hàng xóm ở đây ngày càng khăng khít.
Đặc biệt, họ tự tạo ra khoảng 9 tấn rau mỗi năm ngay tại địa phương.
Trong suốt 5 năm.
Các trang trại trồng rau này đã tặng 22 tấn rau cho 2.000 hộ gia đình.
Chỉ với mảnh đất gần 1 hectare.
Người dân nơi đây còn xây dựng một tòa nhà nông nghiệp chung.
Thành phố rất khuyến khích người nơi khác tới đây mua nhà và cùng làm nông.
Bên cạnh nông trại láng giềng.
Viện Sáng tạo Nông nghiệp Đô thị Michigan, Mỹ cũng xây dựng một trang trại 12.000 m2 tại Detroit.
Nhằm cung cấp thực phẩm sạch cho những người dân khu vực xung quanh trang trại.
Bao gồm một khu vườn 8 m hai, một khu vườn cho trẻ em, một vườn cây ăn quả với hơn 200 cây.
Và một trung tâm tài nguyên cộng đồng đang trong quá trình xây dựng.
Những trang trại đô thị như Detroit đang ngày càng phát triển mạnh mẽ trên khắp thế giới.
Tại giải Gaza Palestine, vì không có nhiều đất để canh tác nông nghiệp.
Từ năm 2010, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc.
Đã đề xuất ý tưởng trang trại trên sân thượng quy mô lớn.
Tổ chức này đã cung cấp trang thiết bị cho hơn 200 hộ gia đình để thực hiện mô hình aquaponics.
Đây là một mô hình kết hợp trồng rau và nuôi cá trong một hệ thống tuần hoàn.
Bể cá cung cấp nước cho rau và rau sẽ lọc sạch nước cho bể cá.
Người dân Palestine đã xây dựng những khu vườn này từ nhựa và gỗ tái chế.
Sử dụng hạt giống của người dân khu vực lân cận.
Thượng Hải, Trung Quốc có dân số hơn 24 triệu người và một trang trại 100 ha.
Đã được lên kế hoạch xây dựng cho thành phố này và dự kiến có thể nuôi sống cả thành phố.
Công ty kiến trúc Sasaki nằm gần khu nông nghiệp đô thị Suqiao.
Sẽ thiết kế các loại trang trại thẳng đứng hay còn gọi là trang trại nhiều tầng.
Trên các tòa tháp của thành phố.
Dự án này sẽ sử dụng phương pháp thủy canh và aquaponics.
Nhà kính nổi và những trang trại tảo.
Suy dinh dưỡng và an ninh lương thực là hai vấn đề người dân trên khắp thế giới đang phải đối mặt.
Và những trang trại như thế này là một giải pháp thân thiện với cộng đồng cung cấp thực phẩm miễn phí.
Cho hàng chục nghìn hộ gia đình.
Đây là mô hình đặc biệt, một mô hình đề cao sự tự giác, trách nhiệm.
Giúp gắn kết tình cảm hàng xóm láng giềng.
Vừa khỏe, vừa thêm niềm vui, lại thoải mái thu hoạch.
Ăn các loại củ do mình tự tay trồng.
Sống trong môi trường như vậy, còn gì tuyệt hơn nữa.
Mô hình nông nghiệp láng giềng đóng vai trò quan trọng.
Giúp tăng sản lượng nông sản trên thế giới và giảm sự khan hiếm thực phẩm ở những vùng khó khăn.
Mô hình cũng giúp gắn kết cộng đồng, phủ xanh đường phố.
Trong tương lai, mô hình này được kỳ vọng sẽ ngày càng phát triển rộng rãi hơn nữa.